Ngày 2 tháng 5, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đi kiểm tra công tác chuẩn bị tổ chức Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019.
Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 là một trong những sự kiện lớn nhất của Việt Nam.
Việc tổ chức thành công đại lễ sẽ góp phần làm cho bạn bè quốc tế hiểu rõ hơn những chủ trương, chính sách đúng đắn của Đảng, Nhà nước về tôn giáo.
Đồng thời quảng bá với thế giới về hình ảnh đất nước, con người, văn hóa và đời sống tôn giáo ở Việt Nam, phục vụ cho phát triển kinh tế, du lịch, đối ngoại.